Theo Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Bến Tre, tình hình nước mặn xâm nhập vào đất liền diễn ra phổ biến hơn so với cùng kỳ năm 2000.
Ngay từ đầu năm, chính quyền địa phương và các bà con nông dân đã thực hiện tốt các giải pháp nhằm chủ động ứng phó với xâm nhập mặn.
Hiện tại, các cống trong nội đồng đã được đóng lại để ngăn mặn, trữ ngọt, phục vụ sản xuất và sinh hoạt của người dân.
Hơn một tháng nay khi nước mặn xâm nhập, cống Sơn Đốc, xã Hưng Lễ, huyện Giồng Trôm đã được đóng lại để trữ nước.
Bảo vệ diện tích cho hơn 10.000 hectare lúa, dừa, cây ăn trái và phục vụ sinh hoạt cho người dân tại hai huyện Rồng Trôm và Ba Chi.
Hàng ngày nhân viên tại công trình đều đo độ mặn hai lần để kịp thời báo cáo và có giải pháp ứng phó kịp thời.
Hiện tại độ mặn phía ngoài cống trên 2 phần nghìn, còn phía trong dưới 1 phần nghìn nên bảo đảm nhu cầu sản xuất và sinh hoạt của người dân.
Về phía huyện thì phối hợp với trạm số 1 thì hàng tuần đi đo độ mặn ở các cái điểm đầu mối 3 lần trên tuần.
Và đồng thời là thông báo rộng rãi trên đài truyền thanh xã, ấp để người dân là biết được cái diễn biến của tình hình mặn và có kế hoạch để tưới cho cây phù hợp.
Và khi nào mà có thông báo nước mặn là trên 1 phần ngàn thì người dân là ngưng tưới.
Tại huyện Ba Chi có hơn 11 hecta lúa đang trong giai đoạn làm đồng, được bà con nông dân tích cực chăm sóc.
Cung ứng nước.
Nhằm tránh thiệt hại do hạn mặn gây ra, ngành nông nghiệp huyện Ba Chi đã phối hợp với công ty trách nhiệm hữu hạn khai thác công trình thủy lợi Bến Tre.
Tiến hành nạo vét 155 tuyến kênh với chiều dài 138 km, tổng kinh phí hơn 13 tỷ đồng để phục vụ sản xuất cho bà con nông dân.
Phòng cũng tham mưu Ủy ban huyện là có cái văn bản triển khai đến cái Ủy ban nhân dân các xã.
Cũng như các ngành liên quan có biện pháp để phòng chống hạn mặn năm 2018 và 2019 để đạt hiệu quả.
Phần thứ nhất thì nói chung là phòng phối hợp với cái chỗ thủy nông mình triển khai nạo vét thủy lợi nội đồng của huyện.
Cái thứ hai nữa thì đề nghị ở tỉnh cũng đầu tư tiếp tục ngăn mặn các cái đập để đảm bảo có nguồn nước cho phục vụ cho bà con.
Cái thứ ba thì cũng phối hợp với cái trạm trồng trọt bảo vệ thực vật để mình khuyến cáo bà con xuống giống nó đồng loạt.
Nếu bà con mà có với những bà con mà cái vùng mà cuối nguồn thì không nên xuống giống để sợ nó ảnh hưởng trong cái mùa sản xuất.
Lúa bà con.
Ngay từ đầu năm, Ủy ban nhân dân tỉnh Bến Tre đã có công văn chỉ đạo các đơn vị địa phương khẩn trương thực hiện.
Các biện pháp phòng chống ứng phó với xâm nhập mặn mùa khô năm 2019 như đắp đập ngăn mặn cục bộ.
Kiên quyết không để người dân sản xuất ở những vùng thiếu nước.
Theo dõi chặt chẽ tình hình diễn biến xâm nhập mặn để có giải pháp xử lý kịp thời.